Thông báo vào tối ngày 12 tháng 4 của Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Bình Phước cũng cho biết, Tỉnh ủy Bình Phước đã chỉ đạo các cơ quan xử lý vụ việc một cách nghiêm túc, không bao che sai phạm.
Sai phạm đến đâu xử lý đến đó theo đúng các quy định hiện hành.
Trước đó vào sáng ngày 12 tháng 4, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip ghi lại hình ảnh ông Lưu Văn Thanh không đeo khẩu trang, chống đối, không chấp hành việc đo thân nhiệt tại chốt kiểm dịch tại thị xã Bình Long.
Người này còn đập tay nhiều lần lên bàn, chỉ vào mặt, chửi bới, văng tục với các cán bộ làm việc tại chốt kiểm dịch.
thưa quý vị và các bạn trong những ngày qua công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín đang đi vào giai đoạn có tính quyết định

cùng với lực lượng liên ngành cán bộ chiến sĩ công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín đang đi vào giai đoạn có tính quyết định
Đã bám trụ tại các điểm chốt, xuyên đêm duy trì nghiêm túc công tác phòng chống dịch.
Ghi nhận của phóng viên An ninh toàn cảnh.
Toàn tỉnh Lâm Đồng có 8 chốt kiểm dịch được đặt tại vị trí giáp ranh với các tỉnh.
Trong đó, chốt số 1 trên quốc lộ 20, điểm giáp danh giữa tỉnh Lâm Đồng và Đồng Nai.
Do Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lâm Đồng quản lý trực tiếp.
Bảy chốt kiểm dịch còn lại do Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh cấp huyện quản lý, điều hành.
Tại các chốt kiểm dịch covid 19 khác đi qua các tỉnh Bình Phước, Bình Thuận, Ninh Thuận và Khánh Hòa.
Có mật độ lưu thông không cao.
Hàng ngày mỗi chốt chỉ từ 400 đến 800 lượt phương tiện giao thông vào tỉnh Lâm Đồng.
Song không vì thế mà các ban chỉ đạo chủ quan.
Tại các chốt, các lực lượng công an đã tăng cường đảm bảo quân số.
Phối hợp với lực lượng liên ngành để kiểm tra thân nhiệt, phương tiện.
Số người một cách kỹ càng, đảm bảo quy định phòng chống dịch covid 19.
Giao thông, giữ gìn an ninh trật tự, tích cực hỗ trợ liên ngành để giám sát chặt chẽ phương tiện và điều tra dịch tễ, đo thân nhiệt.
Đối với người điều khiển phương tiện giao thông từ các địa phương khác đến tỉnh Lâm Đồng.
Nhằm thực hiện có hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Công an tỉnh Thái Bình vừa ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam thêm hai đối tượng.

Thương tích do cặp vợ chồng Nguyễn Xuân Đường, tức Đường Nhuệ ở Thái Bình gây ra.
Hai đối tượng bị khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam là Đào Văn Bằng và Phạm Xuân Hòa.
Cùng chú tỉnh Thái Bình.
Bằng và Hòa được xác định là đồng phạm trong vụ án cố ý gây thương tích.
Xảy ra tại nhà của vợ chồng Nguyễn Xuân Đường.
Trong đó, đối tượng Đào Văn Bằng đã có nhiều tiền án tiền sự và đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Còn bị can Phạm Xuân Hòa hiện đã trốn khỏi nơi cư trú.
Trước đó vào đêm ngày 11 tháng 4, đối tượng Nguyễn Xuân Đường còn gọi là Đường Nhuệ.
Đã bị bắt giữ khi đang bỏ trốn tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Liên quan đến vụ án này, ngày 7 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, khám xét khẩn cấp nơi ở.
Để điều tra về hành vi có dấu hiệu phạm tội cố ý gây thương tích.
Đối với Nguyễn Thị Dương là vợ đại gia Đường Nhuệ, Nguyễn Đức Mạnh, Phạm Ngọc Quý.
Nhóm đối tượng này đã bị bắt giữ liên quan đến vụ việc hành hung một lái xe trên địa bàn tỉnh này.
Như vậy là đã có 6 đối tượng liên quan đến vụ án bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình khởi tố.
Vào lúc 22 h 30 phút tối qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một bãi giữ xe.
Thuộc địa bàn phường Thuận Phước, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Khiến cho nhiều ô tô và vật liệu liên quan bốc cháy dữ dội.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố đã khẩn trương triển khai lực lượng.
Điều động hơn 10 xe chuyên dụng đến hiện trường dập lửa.
Với diện tích bãi giữ xe rộng hàng trăm mét vuông.
Đám cháy đã bùng phát dữ dội và có nguy cơ lan nhanh sang các khu vực lân cận.
Đang đậu nhiều loại xe ô tô.
Do có nhiều chất dễ cháy và tỏa ra lượng khói lớn.
Nên lực lượng làm nhiệm vụ gặp rất nhiều khó khăn.
Sau hơn một giờ đồng hồ, đám cháy mới cơ bản được khống chế.
Và các ô tô gần đó được di tản ra khu vực an toàn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố tiếp tục phun nước làm mát.
Ngăn ngừa nguy cơ đám cháy bùng phát trở lại.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Dự tính thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Trong 3 ngày từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 4.
Mưa lớn, rông lốc, mưa đá đã làm hai người bị thương.
Và gây thiệt hại 33,9 tỷ đồng tại các tỉnh Sơn La, Lào Cai và Lai Châu.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Sơn La và Lào Cai, Lai Châu.
Từ ngày mười đến ngày 12 tháng 4, mưa lớn rông lốc, mưa đá đã làm hai người bị thương.
Trong đó có một người tại xã Triềng Hắc, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Hiện đang đi chữa trị tại Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu.
Một người tại xã Sơn Thủy, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Do nhà bị sạt lở ta luy dương gây đổ tường.
Mưa lớn, rông lốc, mưa đá ở ba tỉnh này cũng khiến cho 716 nhà bị hư hỏng, tốc mái.
Sản xuất nông nghiệp cũng bị ảnh hưởng lớn.
Về giao thông, 30 mét kẻ đá chống sạt lở bị sập đổ tại Sơn La.
Sạt 150 mét ta luy tại Sơn La và Lào Cai, ước tổng giá trị thiệt hại khoảng 33,9 tỷ đồng.
Sơn La là 13,76 tỷ đồng, Lào Cai 0,2 tỷ đồng, Lai Châu 20 tỷ đồng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển.
Mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Lưu Thế Văn sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại thôn Lũng Cùng.
Xã Hoàng Việt, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Linh Văn Mạ, sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại xã Xuất Lễ, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Phạm Hồng Thái, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại 25 khu Nam Quan.
Thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.